Nhân dịp Tết cổ truyền của dân tộc, hôm nay Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn công tác của Quốc hội đã đến dâng hương tưởng nhớ các đồng chí nguyên lãnh đạo Đảng và Nhà nước, Chính phủ qua các thời kỳ đã từ trần tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đến dâng hương tưởng nhớ cố Tổng Bí thư Nguyễn Văn Linh, cố Thủ tướng Võ Văn Kiệt, cố Chủ tịch Hội đồng Bộ trưởng Phạm Hùng, cố luật sư Nguyễn Hữu Thọ, nguyên quyền Chủ tịch Quốc hội nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam tại nhà riêng ở thành phố Hồ Chí Minh.
Đồng chí Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu đã kính cẩn nghiêng mình và bày tỏ lòng biết ơn vô hạn đối với công đóng góp cho đất nước, cho nhân dân trong các cuộc đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước và trong công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc, là những tấm gương cao đẹp sống vì nước, vì dân.
Sau dâng hương, Chủ tịch Quốc hội cũng đã thăm hỏi, tặng quà, chúc Tết gia đình các đồng chí nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chính phủ qua các thời kỳ.